Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức liên hoan.
Chúng em hát dân ca và hô hát bài tròi thành phố Đà Nẵng năm 2015.
Liên hoan nhằm góp phần bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật bài tròi Trung Bộ đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Với chủ đề Giai điệu quê hương, liên hoan thu hút sự tham gia của hơn 400 diễn viên là các học sinh, giáo viên đến từ các trường học ở khối tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn 7 quận, huyện.
Các diễn viên mang tới liên hoan 17 chương trình, mỗi chương trình có thời lượng từ 15 đến 20 phút, bao gồm hát dân ca và các thể loại đơn, song ca, tam ca, tốp ca, hát múa, hoạt cảnh dân ca, hô hát bài chòi.
Các tiết mục ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, đạo lý nhân nghĩa, phẩm chất đạo đức tốt đẹp của con người, giới thiệu thành phố Đà Nẵng.
Đây là dịp để các giáo viên học sinh được giao lưu văn hóa nghệ thuật, tìm hiểu giá trị nghệ thuật dân gian địa phương, giúp bồi đắp các giá trị thẩm mỹ và nâng cao ý thức giữ gìn, phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.